Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản yêu cầu các sở ngành, Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng tập trung xử lý dứt điểm các sai phạm vi phạm liên quan đến dự án của công ty cổ phần du lịch sinh thái Phương Nam tại tiểu khu 268 xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, hoàn thành và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng 12.
Chính quyền địa phương vận động các hộ dân tại khu vực làng Đại Dương, tiểu khu 268 hiểu và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, không phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp, xây dựng công trình kiến trúc không phép, trái phép, không tham gia kích động, lôi kéo, xúi giục cán bộ, xúi giục các hộ dân trong khu vực chống đối, ngăn cản việc thực hiện nhiệm vụ của cơ quan chức năng trong việc xác minh, lập hồ sơ và xử lý các sai phạm liên quan trong khu vực.
Huyện Đức Trọng tập trung chỉ đạo.
Thực hiện việc lập hồ sơ vi phạm, xử lý rứt điểm các sai phạm tại khu vực này, làm rõ trách nhiệm của các tổ chức, cá nhân liên quan và xử lý theo quy định.
Công an tỉnh tiến hành điều tra, hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm, dứt điểm các vụ vi phạm quy định về quản lý và bảo vệ rừng nổi cộm, phức tạp tại tiểu khu 268.